Phó giáo sư Hồ Bá Do, hiện nay thì có những phương pháp nào để điều trị bệnh đái tháo đường?
Và việc kết hợp giữa Đông y và Tây y là có mang lại cái hiệu quả như thế nào cho người bệnh ạ? Vâng.
Như chúng ta biết, bệnh đái tháo đường về phương diện y học hiện đại, người ta gọi là Tây y đấy.
Thì khi bệnh nhân như các chuyên gia vừa nói, sự phát hiện rất là muộn.
Chúng ta là không biết mình bị đái tháo đường.
Thế thì đợi đến lúc mà triệu chứng nặng như giáo sư Huyền vừa nói.
Bốn cái nhiều đấy phải không ạ? Ăn nhiều, uống nhiều, đái nhiều và gầy nhiều thì là quá nặng rồi. Thế thì.
Về điều trị Tây y học hiện đại vẫn là dùng các cái thuốc để chữa trị.
Ví dụ mà đại diện nhất mà có lẽ bệnh nhân đái tháo đường nào cũng rất là nhớ.
Tức là cái thuốc cái nhóm gliclazide mà đại diện biệt dược là Glucophage.
Thế rồi metformin mà đại diện là.
Diamicron, viên hạt gạo đấy.
Thì đấy là viên uống hàng ngày tùy mức độ của đường huyết.
Vì bình thường là 4,1 đến 5,6 mmol trên lít mà.
Thế thì chúng ta còn nói thêm một cái điều.
Ở Việt Nam chúng ta 5 triệu người mắc đái tháo đường như MC Việt Tú có nói.
Và còn 25 triệu người có nguy cơ hoặc tiền đái tháo đường.
Tức là rối loạn dung nạp glucose.
Thì một cái số lượng 30 triệu người có nguy cơ như vậy.
Thế thì vấn đề điều trị.
Nếu được chẩn đoán đái tháo đường.
Thì các bác sĩ chuyên ngành vẫn điều trị các thuốc uống, không được.
Thì chuyển sang tiêm, hoặc nếu cao quá.
Thì phải tiêm insulin ngay từ đầu.
Còn nếu không thì kết hợp giữa viên và tiêm insulin.
Các đơn vị mỗi ngày theo quy định của từng bệnh nhân.
Theo tình trạng tự nhiên.
Thì đấy là y học hiện đại ai cũng biết rồi.
Mà bệnh nhân đái tháo đường thuộc lầu.
Cái thuốc của họ và uống lâu dài.
Uống mạn tính.
Thế thì vì đây là bệnh đái tháo đường là bệnh mãn tính mà.
Thế thì chúng ta biết là đó là y học hiện đại.
Còn y học cổ truyền.
Thì từ xưa tới nay y học cổ truyền có hàng 4.000 năm nay ở Việt Nam.
Chưa có Tây y thì người ta vẫn chữa tiêu khát được mà.
Chữa đái tháo đường.
Thì sự kết hợp đó.
Theo chủ trương của Đảng chúng ta từ xưa nay là kết hợp y học cổ truyền, y học hiện đại.
Và các thầy thuốc y học cổ truyền.
Cũng kết hợp rất chặt chẽ giữa y học hiện đại và cổ truyền.
Bệnh nhân vừa điều trị uống các thuốc.
Thậm chí tiêm inulin.
Vừa dùng các bài thuốc.
Hỗ trợ đái tháo đường.
Dưới dạng thuốc đông y thì ít.
Mà chủ yếu là các thực phẩm chức năng.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Mà chỉ là hỗ trợ điều trị bệnh đái tháo đường.
Kết hợp cả Tây y và Đông y.
Và cái xu hướng.
Mới nhất trong vài ba năm ở đây của thế giới Việt Nam.
Là không những sống chung với bệnh đái tháo đường.
Mà phải là kiểm soát bền vững bệnh đái tháo đường.
Bằng các liệu pháp thiên nhiên.
Đó là liệu pháp tự nhiên.
Là cây củ quả thảo dược.
Tức là y học cổ truyền.
Là Đông y.
Mà nâng tầm lên nữa.
Là không phải ở cái mức độ là cây củ quả sắc uống của các cụ.
Rất tốt rồi.
Nhưng lại là bằng các cái sản phẩm.
Cũng là từ thiên nhiên.
Cây củ quả nhưng khi uống vào.
Nó kích thích chính cơ thể bệnh nhân.
Sinh ra các tế bào gốc.
Để tự các tế bào gốc này.
Các tế bào tổn thương hoặc đã mất.
Liên quan đến bệnh đái đường.
Và cái biến chứng của đái tháo đường.
Đấy, thì đây là hướng mới.
Tức là vẫn quay lại vấn đề là kiểm soát bền vững.
Không những sống chung.
Và kiểm soát bền vững bệnh đái tháo đường.
Bằng các liệu pháp thiên nhiên.
Thì tôi nghĩ đây là sự kết hợp.
Rất đúng xu hướng của thế giới ở Việt Nam.
Và cũng đúng như chủ trương của Đảng chúng ta.
Kết hợp đông y và tây y.
Thì đây là những cái điều mà.
Để đỡ cho bệnh nhân giảm bớt cái triệu chứng.
Giảm bớt các cái biến chứng.
Thì tôi nghĩ đây là cái xu hướng rất tốt.
Mà đặc biệt trong 5 năm lại đây ở Việt Nam chúng ta. Dạ, vâng ạ. Chúng ta.